Chiều qua ngày 8 tháng 9, Phòng Cảnh sát Giao thông Hà Nội thông tin kế hoạch phân luồng giao thông.
Và tổ chức hướng đi cho các phương tiện phục vụ đón đoàn Tổng thống Joe Biden thăm Việt Nam.
Cụ thể, trong các ngày mùng 10 và 11 tháng 9, trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Để đảm bảo an ninh an toàn thông suốt, phục vụ công tác bảo vệ đoàn khách quốc tế.
Công an tp Hà Nội phân luồng giao thông và tổ chức hướng đi cho các loại phương tiện như sau.
Từ 12 h đến 21 h 30 phút ngày mười tháng 9 và từ 7 h 30 phút đến 17 h ngày 11 tháng 9.
Tạm cấm đối với xe ô tô kinh doanh vận tải hành khách, kinh doanh vận tải hàng hóa.
Trừ các xe có phủ hiệu bảo vệ, xe buýt, xe vệ sinh môi trường, xe giải quyết, khắc phục sự cố.
Xe chở khách tuyến cố định trên một số tuyến đường giao thông theo hiệu lệnh, chỉ dẫn của lực lượng chức năng.
Hạn chế đối với xe ô tô cá nhân, xe mô tô hoạt động trên các tuyến đường giao thông.
Địa bàn các quận, huyện Tây Hồ, Ba Đình, Hoàn Kiếm, Đống Đa, Cầu Giấy, Nam Tử Liêm, Đông Anh, Sóc Sơn, Mê Linh.
Cũng trong thời gian trên, Công an thành phố tổ chức hướng đi cho các phương tiện trong diện tạm cấm, hạn chế như sau.
Phương tiện từ tỉnh phía Đông, Đông Nam, Bắc Ninh, Bắc Giang, Hải Phòng, Hải Dương.
Đi các tỉnh phía Nam, đi cầu Thanh Trì, Pháp Vân, đi các tỉnh phía Nam, Ninh Bình, Nam Định, Hà Nam và ngược lại.
Phương tiện từ tỉnh phía Đông, Đông Nam, Bắc Ninh, Bắc Giang, Hải Phòng, Hải Dương đi các tỉnh phía Bắc, Vĩnh Phúc, Phú Thọ, Thái Nguyên.
Đi quốc lộ 5, Nguyễn Văn Linh, Lý Sơn, cầu Đông Chủ, Trường Sa, Hoàng Sa, Võ Văn Kiệt, quốc lộ 2.
Hoặc từ quốc lộ 5, cầu Thanh Trì, cầu Phù Đồng, quốc lộ 3 để đi các tỉnh phía Bắc và ngược lại.
Xe từ các tỉnh phía Nam, Ninh Bình, Nam Định, Hà Nam đi các tỉnh phía Bắc, Vĩnh Phúc, Phú Thọ, Thái Nguyên.
Đi theo tuyến Pháp Vân, Ngọc Hồi, Phan Trọng Tuệ, Phùng Hưng, Sa La, Văn Phú, Lê Trọng Tấn, tỉnh lộ 70, Nhổn, quốc lộ 32.
Cầu Vĩnh Thịnh hoặc cầu Trung Hà đi các tỉnh phía Bắc, Vĩnh Phúc, Phú Thọ, Thái Nguyên và ngược lại.
Các phương tiện hạn chế lên đường vành đai 3, đoạn từ nút giao Nguyễn Trãi, Khuất Duy Tiến đến Võ Văn Kiệt.
Đối với các tuyến đường và phương tiện khác, chấp hành theo quy định về hoạt động của các phương tiện giao thông trên địa bàn thủ đô.
Và các văn bản điều chỉnh khác của cơ quan có thẩm quyền.
Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tp Hà Nội yêu cầu tất cả các phương tiện khi tham gia giao thông phải nghiêm chỉnh chấp hành luật giao thông đường bộ.
Khi gặp được xe được quyền ưu tiên phát tín hiệu khẩn cấp, phải khẩn trương chuyển hướng vào các đường ngang.
Điểm giao cát gần nhất theo hướng dẫn của lực lượng chức năng để nhường đường cho đoàn xe ưu tiên.
Và người dân tham gia giao thông trong thời gian này cũng chú ý theo dõi thông tin.
Phương án phân luồng của Công an thành phố Hà Nội, chấp hành, thay đổi lộ trình di chuyển phù hợp và hỗ trợ lực lượng công an hoàn thành nhiệm vụ.